Nhằm chung tay chia sẻ khó khăn với các gia đình chính sách.
Mới đây, Công ty Điện lực tỉnh Quảng Bình đã tổ chức trao tặng nhà tình nghĩa cho hai gia đình chính sách.
Tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh và xã Trung Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Hai trường hợp nhận được hỗ trợ xây dựng nhà tình nghĩa của Tập đoàn Điện lực Việt Nam lần này.
Là ông Lê Văn Long, thương binh hạng 4 trên 4, trú tại xã Vĩnh Ninh, huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình.
Và chị Nguyễn Thị Lưu, con liệt sĩ trú tại xã Trung Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Mỗi trường hợp được hỗ trợ 70 triệu đồng, được trích từ quỹ từ thiện.
Và sự đóng góp của cán bộ viên chức và người lao động trong toàn tập đoàn.
Đây là hoạt động thiết thực của Tập đoàn Điện lực Việt Nam và Công ty Điện lực Quảng Bình.
Nhằm thể hiện truyền thống uống nước nhớ nguồn của dân tộc.